Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với sư đoàn BB5 tổ chức Ngày hội tư vấn nghề nghiệp.
Việc làm cho bộ đội xuất ngũ tại Trung đoàn 271, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Đây là hoạt động nhằm giới thiệu và hỗ trợ giải quyết nhu cầu về việc làm cho các quân nhân.
Hoàn thành nghĩa vụ quân sự, đặc biệt là các bộ đội chuẩn bị xuất ngũ trong năm 2019.
Tham gia ngày hội tư vấn nghề nghiệp việc làm cho bộ đội xuất ngũ.
Có hơn 20 tổ chức doanh nghiệp gửi thông tin tuyển dụng với 500 chỉ tiêu phong phú.
Như nhân viên kinh doanh, giao nhận, bảo vệ, điện.
Trong chương trình ngày hội, trung tâm tổ chức các hoạt động thiết thực như tư vấn nghề nghiệp việc làm.
Tư vấn học nghề, giới thiệu chương trình xuất khẩu lao động sang Nhật.
Tổ chức diễn đàn lao động trẻ về thông tin nhu cầu của doanh nghiệp và lựa chọn nghề nghiệp.
Ngoài ra, trung tâm còn tổ chức phần giới thiệu, đối thoại và trao đổi giữa các doanh nghiệp và chiến sĩ sắp xuất ngũ.
Đây chính là cơ hội để các chiến sĩ có thể hiểu rõ hơn về nhu cầu tuyển dụng.
Những mong muốn, điều kiện của doanh nghiệp đối với người lao động để chọn lựa ngành học việc làm phù hợp.